Sáng ngày 16 tháng 12, Ban tổ chức Giải báo chí về xây dựng Đảng, Giải Búa Liềm Vàng tỉnh Quảng Ninh 2022.
Đã tổ chức tổng kết, trao giải cho các tác phẩm xuất sắc.
Đã có 113 tác phẩm tham dự giải ở các thể loại báo in, báo điện tử, ảnh báo chí, truyền hình và phát thanh.
Các tác giả có tác phẩm dự thi là các phóng viên, nhà báo, cộng tác viên đang làm việc.
Tại các cơ quan báo chí của tỉnh Quảng Ninh và trung ương thường trú trên địa bàn tỉnh.
Hội đồng trung khảo đã thống nhất lựa chọn và trao giải cho 27 tác giả có tác phẩm chất lượng cao nhất.
Trong đó có một giải đặc biệt, 3 giải A, 5 giải B, 7 giải C, 10 giải khuyến khích và một giải phụ.